Tuy nhiên, tại thời điểm này, chỉ có 130.000 công nhân lành nghề đặc biệt ở lại Nhật Bản. Vì vậy, nhu cầu lao động nước ngoài của Nhật Bản là rất lớn. Tính đến tháng 12 năm 2022, đã có hơn 16.000 người Indonesia đến Nhật Bản làm việc theo chương trình này, con số lớn thứ hai sau Việt Nam. Các chuyên gia dự báo, Nhật Bản cần gấp 4 lần lao động nước ngoài vào năm 2040 để đạt được lộ trình tăng trưởng mà chính phủ đã vạch ra trong dự báo kinh tế của mình.